Chị Xuân này, những ngày này thì Hà Nội quả thực là vô cùng nắng nóng phải không ạ?
Trong cái thời tiết nắng nóng như thế này, khi mà lưu thông ở trên đường, nếu như chúng ta được di chuyển vào những cái tuyến đường mà có bóng mát của cây xanh thì chắc chắn là sẽ cảm thấy dễ chịu hơn rất nhiều, đúng không?
Vâng, đúng là như vậy, nhất là trên những tuyến đường mà có bóng mát thì đương nhiên là cảm giác rất là dễ chịu và cái oi bức cũng sẽ được xóa tan đi.
Vâng, tuy nhiên thì có những tuyến đường cây xanh trồng lên với mục đích là chỉ để làm đẹp và khi không đạt được như kỳ vọng, như mong muốn thì lại buộc phải phá bỏ và di rời.
Câu chuyện mà chúng tôi muốn đề cập trong tiểu mục cư dân mạng ngày hôm nay chính là về cây phong lá đỏ mà thành phố Hà Nội đã và đang phải di rời về vườn ươm để chăm sóc.
Một sai lầm trong quy hoạch cây xanh của đô thị thành phố. Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi ngay sau đây.

Không bao giờ đỏ và hàng phong đó đã bị nhổ bỏ. Không thử nghiệm trước rồi mang ra đường trồng, chuyển đi chuyển lại mất thời gian và tiền bạc mà người dân khu vực lại phải chờ vài năm nữa may ra mới có cây xanh tốt.
Làm ơn tính toán trước khi làm đi. Hãy nhớ cây cần thời gian phát triển, nên nghiên cứu xem cây nào phù hợp với tình hình đất, khí hậu của Việt Nam để tránh lãng phí, gây phản cảm trong giai đoạn kinh tế khó khăn.
Cứ cây bản địa Việt Nam mà trồng. Trồng cây xứ lạnh vào vùng nhiệt đới sống sao được. Muốn trồng phong thì lên Đà Lạt, Sapa.
Cây chết yểu, sinh trưởng kém và buộc phải thay thế là điều tất yếu. Song phong lá đỏ chính là bài học sai lầm về tâm lý sính ngoại khi không nghiên cứu kỹ thổ nhưỡng, khí hậu.
Một loài cây ôn đới quen sống ở khí hậu lạnh lại được trồng ở Hà Nội là quá bất hợp lý. Mua giống cây thì đắt tiền, công chăm sóc thì lớn và cuối cùng buộc phải thay thế là quá lãng phí.
Cây cối cũng là một thực thể sống và phải thích nghi trong môi trường sống. Không thích nghi được thì giặt dẹo là điều không thể bàn cãi.
Chờ mãi để xem phong lá đỏ như ở Canada, như các nhà trồng cây nói. Nhưng thật buồn, cây xứ lạnh làm sao phát triển ở đây được.
Thương cho mấy cái cây phong, đến cũng không vui mà đi vào những ngày nắng nóng 40 độ như thế này, chắc cây cũng buồn lắm.
Việc thay thế phong lá đỏ quanh đi quẩn lại vẫn là hàng ngoại, được đề xuất với tên gọi là cây bàng Đài Loan.
Trong khi cây bản địa mang bản sắc Việt vừa đẹp vừa tiết kiệm lại không được lựa chọn.
Cư dân mạng mong muốn.
Thành phố cần thận trọng.
Đánh giá và rút kinh nghiệm.
Cần có sự tham vấn của các chuyên gia, các nhà khoa học để lựa chọn loại cây trồng phù hợp.
Bởi trồng cây vừa là cảnh quan, vừa góp phần cải thiện môi trường sống.
Tại sao không chọn một loại cây đặc trưng của Việt Nam trồng để quảng bá hình ảnh của đất nước mình?
Sao lại đi lấy cây của nước khác trồng tốn kém?
Thay thế cây bàng bây giờ là quá vội vàng.
Cây này khi rụng là rất bẩn.
Liệu có phù hợp để trồng ở dải phân cách không?
Thành phố Hà Nội vốn có mật độ dân số cao.
Quỹ đất dành cho cây xanh là rất ít.
Phải lựa chọn cây nào có bóng mát mà trồng, hãy vì lợi ích của xã hội.
Câu chuyện phong lá đỏ mà chúng tôi vừa đề cập, bạn nghĩ sao về việc quy hoạch cây xanh của thành phố Hà Nội?
Hãy chia sẻ quan điểm và suy nghĩ của bạn trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.